1 triệu viên thuốc tân dược giả hỗ trợ và phòng ngừa điều trị COVID-19 vừa được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu Công an tp Hồ Chí Minh phát hiện và thu giữ.
Đường dây sản xuất buôn bán thuốc giả này do Phạm Ngọc Bích là giám đốc công ty cổ phần dược Amtech Pharma trụ sở tại tỉnh Long An cầm đầu.
Được tổ chức chặt chẽ và khép kín với các đối tượng có quan hệ anh em họ hàng thân quen.
Để tránh bị phát hiện, các đối tượng sử dụng nhà máy xưởng sản xuất thuốc được cấp phép sản xuất kinh doanh thuốc tân dược các loại để sản xuất thuốc giả với quy mô lớn.
Cùng với Bích, Phạm Bích Ngọc là em của Bích và 5 người có liên quan cũng đang bị tạm giữ để điều tra.